Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay ngày 15 tháng 11.
Rãnh áp thấp trên khu vực Nam Biển Đông và có trục ở khoảng 5 đến 8 độ Vĩ Bắc.
Cảnh báo về vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong ngày hôm nay và ngày mai 16 tháng 11, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Nên ở vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực Nam Biển Đông trong khoảng 1-2 ngày tới.
Trên khu vực quần đảo Trường Sa sẽ xuất hiện một vùng áp thấp và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển nhanh hướng Tây và sau đó ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh Nam Trung Bộ, Nam Bộ.
Diễn biến về khả năng hình thành, phát triển và di chuyển của vùng áp thấp.
Áp thấp nhiệt đới rất phức tạp.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương đề nghị theo dõi trong các bản tin cảnh báo tiếp theo.